Nhờ có nhiều đơn đặt hàng từ phương Tây, nhóm họa sĩ của ông Hoàng Giang làm ăn khấm khá, tiếng lành đồn xa và ngày càng có nhiều họa sĩ tới đây làm ăn, tạo ra đại công xưởng như ngày nay với hàng ngàn họa sĩ. Nhiều ngành dịch vụ ăn theo ngành công nghiệp sao chép tranh như sản xuất khung tranh, màu vẽ, bút vẽ, môi giới tranh cũng phát triển rầm rộ. Đại Phần thay đổi từ đó. Nhiều du khách tới đây đã nói đùa rằng cư dân của làng có lẽ toàn đại gia, bởi đâu đâu cũng thấy các kiệt tác hội họa của nhân loại. Bảo tàng Louvre của Pháp chắc cũng phải chào thua bảo tàng Đại Phần. Một năm tôi vẽ hàng chục tới cả trăm bản.
Sao của bức tranh này.
Chỉ mất một ngày.
Mã Xuân Diên có thể hoàn thành một bản sao.
Bức tranh Đêm đầy sao của đại danh họa.
Van Gogh. Bức tranh này của cô.
Có thể bán với giá 145 đô la Mỹ.
Đó là mức khá cao so với mặt bằng chung.
Bởi hầu hết những bức tranh.
Sao chép các kiệt tác của những họa sĩ.
Huyền thoại như Van Gogh, Picasso.
Được bán tại Đại Phần thường có giá.
Chỉ khoảng từ 50 đến 60 đô la.
Hay bức tranh chép hoa.
Mùa hạ của Van Gogh.
Nếu mua nhiều thì giá chỉ còn 30.
Đô la, chẳng nơi nào rẻ hơn.
Nhưng bù lại.
Trung bình mỗi ngày, mỗi họa sĩ ở đây.
Có thể vẽ được hàng chục bức tranh.
Làng Đại Phần đạt được doanh số khổng lồ.
là 36 triệu đô la.
Từ việc xuất khẩu 5 triệu bức tranh.
Theo luật, các bản sao.
Phải là của các tác giả đã mất.
Trên 70 năm trước, có nghĩa là.
Các bức tranh gốc đã hết hiệu lực.
Về bản quyền.
Ngoài ra, các xưởng vẽ còn phải chấp hành yêu cầu.
Phải nói rõ rằng đó là tranh sao chép.
Khi thực hiện các giao dịch mua bán.
Nếu thời gian sản xuất quá lâu.
Thì chúng tôi sẽ không thể kiếm được tiền.
Giờ việc bán tranh trên mạng.
Cũng rất phát triển nên chúng tôi càng phải.
Đẩy nhanh tốc độ làm việc.
Tuy nhiên, mọi thứ đã thay đổi.
Lượng đơn hàng từ các nước Âu Mỹ.
Giảm sút nhiều trong những năm qua.
Tranh sao chép không còn nhiều chỗ đứng.
Đại phần đứng trước.
Sự lựa chọn không hề dễ dàng.
Để trụ vững, các họa sĩ tại Đại Phần.
Đang phải thay đổi nhằm tìm kiếm.
Khách hàng mới.
Khách phương Tây thích các bức tranh.
Chép dạng cổ điển, gam màu tối.
Trong khi khách hàng Trung Quốc.
Thích các loại tranh hiện đại, gam màu sáng.
Nhiều màu sắc.
Chúng tôi phải thay đổi để thu hút khách hàng.
Trong nước nhiều hơn.
Tầng lớp trung lưu ở Trung Quốc đang tăng lên rất nhanh.
Nhiều người mua nhà mới và có nhu cầu mua tranh.
Để trang trí cho căn nhà của họ.
Ai cũng có quyền được thưởng thức nghệ thuật.
Cho dù họ không có nhiều tiền.
Chi phí lao động tăng lên.
Cùng với đó, chúng tôi phải đối mặt.
Với sự cạnh tranh nhiều của thị trường khác.
Nên chúng tôi chuyển hướng.
Thay vì sao chép thì bắt đầu.
Tự sáng tác những tác phẩm của chính mình.
Biến Đại Phần thành nơi sáng tác.
Những tác phẩm hội họa nguyên gốc.
Chấm dứt cảnh sống dựa vào sao chép tranh.
Cũng chính là một phần trong chiến lược.
Phát triển mới của chính quyền địa phương.
Nhằm giúp Đại Phần thoát khỏi danh hiệu.
Thủ phủ sao chép tranh của thế giới.
Thay vì cho ra lò hàng chục bức tranh mỗi ngày.
Các họa sĩ sẽ tập trung sáng tác tác phẩm của mình.
Và bán với giá cao.
Chính quyền địa phương đã chi hàng chục triệu đô la.
Để thu hút nhân tài sáng tạo các tác phẩm mới.
Tuy vậy, việc chuyển hướng này.
Không thể diễn ra trong một sớm một chiều.
Mọi người đều biết rõ nơi này.
Từng nổi tiếng về sao chép tranh.
Và là một thị trường cấp thấp.
Vì vậy, không nhiều người muốn đến đây để mua tranh gốc.
Cũng dễ hiểu khi từ sự nghiệp.
Là từ mà những người thợ vẽ ở Đại Phần né tránh nhất.
Không ít người chỉ dám tự nhận mình là thợ vẽ.
Chứ không phải là họa sĩ thực thụ.
sau nhiều năm sao chép tranh

các họa sĩ đã tự nhận mình là thợ vẽ

Đều không còn cảm hứng sáng tác những tác phẩm mới.
Cho tới giờ.
Cũng chỉ có không quá 10% tác phẩm hội họa ra lò ở đây.
Là tác phẩm tự sáng tác.
Cho dù rất nhiều họa sĩ ở đây.
Được đào tạo bài bản.
Từ các học viện mỹ thuật nổi tiếng của Trung Quốc.
Cũng có người thì tự an ủi rằng.
Họ chỉ làm thợ vẽ vài năm.
Để tiết kiệm một khoản tiền nào đó.
Đủ để nuôi dưỡng giấc mơ sáng tạo của riêng mình.
Tuy được mệnh danh là đệ nhất thiên hạ.
Về tranh sơn dầu.
Nhưng đại phần lại không được giới hội họa.
Thế giới ngợi ca về tài năng sáng tạo.
Các họa sĩ ở đây.
Ngồi vẽ các thiên thần bay lượn trên bầu trời.
Hay những quang cảnh thiên nhiên đầy lãng mạn.
Trong những căn hộ chật chội.
Bừa bộn và nóng nực.
Đó vừa là xưởng vẽ.
Vừa là nơi chúng tôi sinh sống.
Chúng tôi nhận đơn đặt hàng từ chủ xưởng vẽ.
Và những người buôn tranh.
Nên tiền thủ lao nhận được cũng không nhiều.
Để thu hút các họa sĩ tài hoa.
Từ nơi khác đến.
Chính quyền Đại Phần đã đầu tư hơn 14,4 triệu đô la.
Để xây một viện bảo tàng nghệ thuật.
Và 268 căn hộ.
Dành riêng cho các họa sĩ.
Hiện có khoảng 300 họa sĩ.
Ở Đại Phần đang tập trung.
Cho việc sáng tạo những tác phẩm hội họa mới.
Bên cạnh đó.
Chính quyền địa phương đã lên kế hoạch.
Giúp Đại Phần kiếm tiền nhiều hơn.
Từ du khách bằng việc biến nơi đây.
Thành một làng du lịch với dự án xây dựng.
Một công viên nghệ thuật lớn.
Các bảo tàng địa phương sẽ giới thiệu tranh trưng bày.
Của nhiều họa sĩ tài năng mới.
Những bức tranh được đề cao.
Họa sĩ nào tới đây cũng đều ấp ủ giấc mơ sáng tác.
Những tác phẩm hội họa của riêng mình.
Và được mọi người đón nhận.
Tôi cũng thích công việc sao chép tranh hiện giờ.
Bởi nó giúp tôi có cuộc sống ổn định.
Ngoài ra, tôi cũng học hỏi được rất nhiều.
Từ các danh họa tiền bối.
Để từ đó xác định hướng đi của mình.
Phong cách của mình.
Khi nào có cuộc sống ổn định hơn.
Tôi sẽ trở lại với niềm đam mê sáng tác.
Thực sự của riêng mình.
Đại Phần không phải là quê hương.
Của hầu hết các họa sĩ.
Đang sinh cơ lập nghiệp tại đây.
Nhiều người đến đây khi mới chỉ là sinh viên.
Họ vẽ ở đây.
Lập gia đình ở đây.
Và nuôi dạy con cái tại đây.
Ít ra thì ở Đại Phần.
Họ cũng còn có cơ hội được vẽ.
Và bán được tác phẩm của mình.
Dù đó chỉ là một tác phẩm sao chép.
Chiến lược phát triển mới.
Của chính quyền địa phương.
Hy vọng có thể mang đến cơ hội.
Cho các họa sĩ sao chép tranh hiện nay.
Của Đại Phần.
Có được những tác phẩm hội họa ra trò.
Trong cuộc đời cầm bút vẽ của mình.